Tại nhà Quốc hội đã diễn ra hội nghị tổng kết thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2016 và trọng tâm phối hợp công tác năm hai nghìn một
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã báo cáo tình hình năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, trong năm qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chú trọng thể chế, cải cách hành chính, tăng cường kỷ luật kỷ cương, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, chủ quyền quốc gia được giữ vững.
Kinh tế xã hội nước ta có nhiều chuyển biến tích cực và đạt được kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Năm 2016, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tham gia trách nhiệm tích cực các hoạt động, các ngày lễ lớn.
Cùng nhau nỗ lực hoàn thiện một lượng lớn công việc trong năm 2015.
Hai bên phối hợp chặt chẽ, thường xuyên và tích cực xây dựng đề án cho tới ban hành các văn bản liên quan.
Đến công tác bầu cử, tiến hành đề cử, hiệp thương đều đã được phối hợp rất tốt và hoàn thành công việc chuẩn bị bầu cử.
Kết quả 99% cử tri đi bầu cử trở thành ngày hội lớn của nhân dân, đảm bảo an toàn, hiệu quả, dân chủ và đúng luật.